theo đó bảo hiểm xã hội việt nam đã đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã hoàn thành việc nâng cấp phần mềm, bổ sung chức năng để hỗ trợ Bộ Y tế liên thông dữ liệu khám sức khỏe lái xe từ tháng 12 năm 2022 và giấy chứng sinh, giấy báo tử từ tháng 2 năm 2023 thông qua hạ tầng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam là cổng tiếp.

bảo hiểm xã hội việt nam đã hoàn thành việc nâng cấp phần mềm bổ sung chức năng để hỗ trợ bộ y tế liên thông dữ liệu khám sức khỏe lái xe từ tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba thông qua hạ tầng của bảo hiểm y tế

Bảo hiểm xã hội Việt Nam số theo đúng định hướng về chính phủ số và đáp ứng yêu cầu đảm bảo an sinh xã hội quốc gia, giúp giảm thời gian, chi phí cho tổ chức cá nhân khi giao dịch với cơ quan bảo hiểm xã hội.

Ban Quản lý Dự án Thăng Long Bộ Giao thông Vận tải có báo cáo nhanh vụ ngập nước cục bộ trên tuyến cao tốc Phan Thiết - Dầu Giây. Theo đánh giá ban đầu, nguyên nhân xảy ra tình trạng ngập nước cục bộ tại lý trình km 25+419 do lượng mưa lớn liên tục, nước từ hạ lưu không thoát kịp, chảy ngược lại phía thượng lưu, tràn ra phạm vi đường cao tốc gây ngập cục bộ. Ngay sau khi nhận được thông tin, Ban Quản lý Dự án Thăng Long đã cử cán bộ có mặt tại hiện trường phối hợp với các đơn vị điều tiết các phương tiện lưu thông ra quốc lộ 1A, bố trí xe chuyên dụng để sẵn sàng ứng cứu các phương tiện bị ảnh hưởng, điều hành đảm bảo giao thông.
Và đến trưa ngày 29 tháng 7, đoạn tuyến đã hết ngập nước, các phương tiện lưu thông bình thường.
Thưa quý vị, vào chiều tối ngày 28 tháng 7, một trận mưa lớn kèm theo dông lốc tại thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã làm nhiều cây lớn, pano biển quảng cáo và trụ điện ở một số tuyến đường trong nội ô thành phố bị gãy đổ và hư hỏng.
Các cây lớn bị đổ gãy đều đè vào các đường dây điện và cản trở các tuyến giao thông, gây khó khăn và nguy hiểm cho việc đi lại cũng như là sinh hoạt của người dân.
Trong suốt đêm qua và rạng sáng nay, lực lượng cứu hộ cứu nạn của Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bình Phước đã phối hợp với Điện lực Đồng Xoài, đội mưa xuyên đêm đi cứu hộ, dọn dẹp số cây xanh bị đổ gãy sau mưa, đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người dân.
trong suốt đêm qua và dặn sáng nay lực lượng cứu hộ cứu nạn của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy cứu nạn của phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người dân